các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo kết quả truy vết, nguồn lây của chùm ca bệnh này là giáo viên tiếng Anh quốc tịch Ireland chưa tiêm vaccine phòng COVID-19.
Qua công tác truy vết, chùm ca bệnh ở trường tiểu học Ngô Sĩ Liên xuất hiện từ ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Trường hợp phát hiện đầu tiên là học sinh có tên viết tắt NTP, học sinh lớp 4A7 của trường.
Ngày 29 tháng 12, cháu B có triệu chứng sốt, xin nghỉ học ở nhà, cán bộ y tế vào nhà lấy mẫu xét nghiệm, qua test nhanh dương tính vào ngày 29 tháng 12.
Sau đó được lấy mẫu gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật làm xét nghiệm PCR, kết quả vào lúc 17 h 40 phút ngày 30 tháng 12 dương tính với SARS-CoV-2.
Sau đó, cơ quan y tế và trường Ngô Sĩ Liên phối hợp lấy mẫu toàn bộ học sinh, giáo viên trong trường, phát hiện thêm 27 trường hợp dương tính bằng phương pháp PCR và 17 trường hợp test nhanh dương tính.
Trong tháng 12 năm 2021, giáo viên tiếng Anh này tham gia dạy ở trường tiểu học Ngô Sĩ Liên cùng với một số trợ giảng của trung tâm.
Ngày 25 tháng 12, anh có đến thành phố Bắc Ninh chơi và đi một số nơi ở Bắc Ninh nhưng không báo cáo với trung tâm.
Ngày 28 tháng 12, anh có triệu chứng đau đầu, cảm cúm, có báo cáo cho Trung tâm Anh ngữ Thống nhất. Trung tâm đề nghị anh lấy mẫu xét nghiệm nhưng anh không lấy, tiếp tục đi dạy học những ngày 29 đến 30 tháng 12.
Ngày 30 tháng 12, sau khi cháu B có kết quả dương tính, giáo viên này đến trường tiểu học Ngô Sĩ Liên lấy mẫu, kết quả dương tính.
đến nay có một trăm chín mươi ba f
193 F liên quan đến chùm ca bệnh này gồm 176 học sinh và 5 giáo viên, trong đó có 2 giáo viên nước ngoài và 12 người khác.
Từ sáng ngày 4 tháng 1, học sinh các cơ sở giáo dục mầm non, tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Bắc Giang đã dừng đến trường và chuyển sang học trực tuyến, trừ học sinh trung học phổ thông dân tộc nội trú tỉnh để thực hiện công tác phòng chống dịch.
từ sáng ngày bốn tháng một học sinh các cơ sở giáo dục mầm non tiểu học cơ sở trên địa bàn tp bắc giang đã dừng đến trường và chuyển sang học trực tuyến để thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín